Lấp, bắt giữ 19 đối tượng, thu giữ trên 500 triệu đồng cùng nhiều tang vật có liên quan. Qua các số liệu liên quan đến cá độ bóng đá và ghi số đề của 7 điểm đánh bạc này, bước đầu xác định số tiền các đối tượng dùng vào đánh bạc khoảng trên 2 tỷ đồng. Công an thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa đột kích bắt quả tang tụ điểm đánh bạc ăn tiền tại nhà ông Trần Phù, sinh năm 1971, ở ấp 2, thị trấn Gành Hào và tạm giữ 10 nghi can có liên quan đến vụ việc. Khi lực lượng công an đột kích vào tụ điểm đánh bạc tại nhà ông Trần Phù thì phát hiện có hai chiếu bạc ở phía nhà trước, một chiếu bạc giữa nhà và một sòng domino ở nhà sau. Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy. Lực lượng công an đã bắt giữ được 10 người.
Vật chứng thu giữ là gần 1,4 triệu đồng trên chiếu bạc và gần 11 triệu đồng trên người các con bạc cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết tụ điểm này được hình thành chưa lâu nhưng số người đến tham gia đánh bạc lại rất đông.
Phần nhiều là những đối tượng nghiện cờ bạc và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.